chuyển sang các thông tin quốc tế
Trong nhiều năm qua, sự hợp tác của hai bên trên các lĩnh vực kinh tế tiềm năng sẽ giúp các doanh nghiệp Việt Nam và Rumani.

cố vấn an ninh quốc gia mỹ john smolten vừa có cuộc hội đàm với thư ký hội đồng an ninh nga nikolai pachusev tại moscow

Tế. Nga và Mỹ thảo luận về các hiệp ước kiểm soát vũ khí. Nhật Bản ngừng các dự án ODA cho Trung Quốc. Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ John Bolton vừa có cuộc hội đàm với thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev tại Moscow. Hai bên đã thảo luận các thỏa thuận kiểm soát vũ khí song phương cũng như là nhiều vấn đề nóng trong khu vực và quốc tế. Tại cuộc gặp, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ John Bolton và thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev.
Đã thảo luận về khả năng gia hạn thêm 5 năm đối với hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới sẽ hết hạn vào năm 2021.
Đề cập đến hiệp ước tiêu hủy tên lửa tầm ngắn và tầm trung INF.
Ông Bolton cho rằng Moscow đã vi phạm và ngụ ý không thể cứu vãn hiệp ước này.
Trong khi đó, ông Patrushev nhấn mạnh hai bên cần phải duy trì hiệp ước.
Đồng thời tái khẳng định Nga sẵn sàng hợp tác để xem xét những khiếu nại giữa hai bên liên quan tới việc thực thi thỏa thuận này.
Đại diện phía Nga nhấn mạnh, việc xóa bỏ INF sẽ giáng một đòn vào toàn bộ cơ chế kiểm soát vũ khí và chống phổ biến vũ khí hạt nhân quốc tế.
Ngoài ra, hai bên đã thảo luận một loạt vấn đề khác như tình hình Syri, Iran, Triều Tiên và cuộc chiến chống khủng bố.
Trước đó, ông John Bolton đã có cuộc gặp với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và dự kiến trong ngày hôm nay sẽ gặp Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin vừa có các cuộc thảo luận kín tại thủ đô Riyadh với Thái tử Ả Rập Xê Út Mohammed bin Salman.
Trong bối cảnh vương quốc này đang phải đối mặt với áp lực dư luận xung quanh cái chết của nhà báo Jamal Khashoggi.
Kênh truyền hình nhà nước Ả Rập Xê Út cho biết hai bên đã khẳng định tầm quan trọng của mối quan hệ đối tác chiến lược Mỹ-Ả Rập Xê Út.
Buổi thảo luận diễn ra bên lề Hội nghị sáng kiến đầu tư tương lai FEE được tổ chức tại Riyadh từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 10. والدور المستقبلي وفق رؤية المملكة 2030. ولي العهد يلتقي.
Cùng với nhiều quan chức và các đại diện các thể chế tài chính lớn từ các quốc gia như Anh, Pháp và Đức, Bộ trưởng Tài chính Mỹ đã quyết định không tham dự hội nghị đầu tư này.
Sau khi Ả Rập Xê Út thừa nhận nhà báo Jamal Khashoggi đã bị sát hại trong lãnh sự quán nước này ở Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ.
Ả Rập Xê Út vẫn tiếp tục tổ chức hội nghị theo kế hoạch.
Trước đó ngày 21 tháng 10, Bộ trưởng Mnuchin cho rằng việc Riyadh đưa ra lời giải thích về cái chết của nhà báo Khashoggi là bước đầu tiên đáng ghi nhận.
Nhưng chưa đủ để giải đáp các thắc mắc và cho rằng còn quá sớm để xem xét các biện pháp trừng phạt Riyadh vào lúc này.
Trong khi đó, tuyên bố trong một cuộc họp báo ở Indonesia, Bộ trưởng Ngoại giao Ả Rập Xê Út Adel al-Jubeir ngày hôm nay vừa cho biết.
Ả Rập Xê Út cam kết điều tra kỹ lưỡng vụ giết hại nhà báo Jamal Khashoggi.
Bộ trưởng Ngoại giao Ả Rập Xê Út nhấn mạnh rằng những người chịu trách nhiệm sẽ bị bắt giữ và nước này cũng đã gửi một nhóm điều tra tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Giới chức ngoại giao Syri vừa khẳng định nước này không bao giờ sử dụng các loại vũ khí đạn có chất cấm và luôn tuân thủ công ước cấm vũ khí hóa học.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh các nước phương Tây liên tục cáo buộc Syria sử dụng vũ khí hóa học trong các cuộc giao tranh với phiến quân.
Thứ trưởng Ngoại giao Syria Faisal al-Mekdad khẳng định Damas không bao giờ sử dụng các loại vũ khí hóa học trong cuộc chiến chống lại những phần tử khủng bố được các thế lực nước ngoài hậu thuẫn.
Quan chức này cũng tố cáo liên quân do Mỹ đứng đầu đã từng sử dụng đạn dược có chứa chất phốt pho trắng nằm trong danh mục bị cấm tại tỉnh Deir ez-Zor hồi đầu tháng 10 vừa qua.
Nhà chức trách Syri từng nhiều lần khẳng định không sử dụng vũ khí hóa học trong các cuộc giao tranh.
Trong khi đó, Mỹ và các đồng minh liên tục cáo buộc Damas sử dụng vũ khí hóa học để tấn công các cơ sở của phiến quân và coi đây là cái cớ nhiều lần tấn công quân sự chống lại Syria.
Thưa quý vị, Nhật Bản vừa quyết định ngừng các dự án viện trợ phát triển chính thức ODA vào tài khóa tới cho Trung Quốc. Nguồn tin từ chính phủ Nhật Bản sáng nay đã xác nhận thông tin này.
Thay vào đó, Tokyo đã đề xuất một sáng kiến mới trong việc hợp tác đôi bên cùng phát triển.
Do Trung Quốc đã vươn lên trở thành nền kinh tế lớn thứ hai thế giới và không còn phụ thuộc vào nguồn vốn hỗ trợ từ Tokyo như các thập kỷ trước.
Hai nền kinh tế lớn nhất châu Á này sẽ cùng nhau hợp tác xây dựng cơ sở hạ tầng tại các quốc gia đang phát triển.
Dự kiến Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe sẽ đề xuất các kế hoạch này trong cuộc hội đàm với người đồng cấp Trung Quốc Lý Khắc Cường vào ngày 26 tháng 10 này ở thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Nhật Bản đã viện trợ vốn ODA cho Trung Quốc trị giá 32,4 tỷ đô la Mỹ kể từ năm 1979, một năm sau khi hai nước ký hiệp ước hòa bình và hữu nghị song phương.
Dự kiến, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe sẽ có chuyến thăm 3 ngày tới Trung Quốc, bắt đầu từ ngày 25 tháng 10 và tiến hành cuộc gặp thượng đỉnh với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn đường sắt tại Đài Loan, Trung Quốc khiến 18 người thiệt mạng và hơn 190 người khác bị thương.
Sáng nay, người lái tàu vừa được bảo lãnh tại ngoại sau thời gian bị tạm giữ để thẩm vấn.
Theo những lời khai ban đầu, người này thừa nhận tàu đã bị ngắt hệ thống bảo vệ tự động trước khi xảy ra vụ tai nạn thảm khốc này.
Theo tòa án huyện Nghi Lan, Đài Loan, lái tàu Yo Chen Yong, 48 tuổi, thừa nhận đã ngắt cơ chế kiểm soát tốc độ của tàu ngay trước khi xảy ra vụ tai nạn.
Theo lời khai, hệ thống bảo vệ tự động của tàu đã bị ngắt sau khi tàu bị lỗi động cơ.
Trước đó, các công tố viên khẳng định tàu đã chạy quá tốc độ với vận tốc hơn 100 km trên giờ.
Trong khi chỉ được phép chạy với vận tốc tối đa là 75 km trên giờ.
Nếu hệ thống bảo vệ tự động hoạt động, tàu sẽ không chạy được quá tốc độ này.
Trong sáng nay, người lái tàu đã được trả tự do sau khi bảo lãnh với số tiền hơn 16.000 đô la Mỹ.
Tuy nhiên, người này sẽ tiếp tục bị thẩm vấn trong những ngày tới.
Các công tố viên cũng đang phân tích chiếc hộp đen ghi lại dữ liệu hành trình di chuyển của đoàn tàu.
Trước đó, giám đốc công ty đường sắt Đài Loan đã xin từ chức sau khi tai nạn diễn ra, song không được chấp nhận.
Quý vị thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.